Sau sự việc cháu bé 3 tuổi ở cơ sở mầm non tư thục Đồ Rê Mí, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh bị bỏ quên trên xe ô tô gần 9 giờ đồng hồ vào ngày 13 tháng 9 vừa qua.
Tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo các cơ sở giáo dục mầm non tiểu học có tổ chức đưa đón học sinh bằng xe ô tô cần tăng cường siết chặt quy trình đưa đón nhằm bảo đảm an toàn cho học sinh.
Đây là cơ sở mầm non tư thục Đồ Rê Mí vừa để xảy ra trường hợp bỏ quên học sinh 3 tuổi tại địa bàn huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Sự việc là hồi chuông đáng báo động trong công tác quản lý, bảo đảm an toàn cho học sinh.
Do không yên tâm để con em mình đi bằng xe đưa đón của nhà trường nên một số trường tạm dừng hoạt động đưa đón trẻ bằng phương tiện này.
Mặc dù nhà trường đã quán triệt quy trình đưa đón trẻ đảm bảo an toàn.
Từ trường xuất phát từ 6 giờ 15 và đi đến từng các nhà của các bạn và đón trẻ.
Trước khi đón trẻ thì tôi sẽ ký nhận và nhận từng học sinh lên xe.
Và ký nhận với phụ huynh, xong sẽ cho sắp xếp các bạn vào chỗ ngồi thật thoải mái.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bắc Ninh, hiện nay trên địa bàn tỉnh có 25 cơ sở giáo dục mầm non.
Thực hiện việc đưa đón trẻ hàng ngày bằng phương tiện ô tô.
Trong đó có 12 trường mầm non công lập và 13 cơ sở mầm non độc lập tư thục.
Ngay từ đầu năm học, Sở Giáo dục và Đào tạo đã tham mưu với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Ban hành các văn bản hướng dẫn, chỉ đạo thực hiện việc đảm bảo an toàn cho trẻ.
Đảm bảo an toàn đưa đón trong đưa đón trẻ là rất là quan trọng, cho nên là chúng tôi về phía ngành cũng sẽ tiếp tục chỉ đạo. Thứ nhất.

Chỉ đạo cái việc mà đưa đón trẻ đảm bảo an toàn. Cái thứ ba là tiếp tục là phối hợp với các ngành liên quan là rà soát toàn bộ những cái phương tiện giao thông để đưa đón trẻ tại các cơ sở giáo dục đảm bảo an toàn.
Theo ngành giáo dục, hiện nay chưa có văn bản hướng dẫn đồng bộ về quy trình tiêu chuẩn đưa đón trẻ tại nhà.
Nên việc kiểm tra, kiểm soát phương tiện gặp nhiều khó khăn.
Bởi vậy, để bảo đảm an toàn cho học sinh trên đường đến trường.
Đòi hỏi các cơ quan chức năng cần vào cuộc một cách mạnh mẽ để tránh những điều đáng tiếc xảy ra.